Vào hồi 10 giờ ngày 20 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,4 độ Vĩ Bắc, 111 độ Kinh Đông, cách đảo Hoàng Sa khoảng 120 km về phía Tây Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Ban kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 140 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc, sau đổi hướng Đông Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 10 giờ ngày 21 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,7 độ Vĩ Bắc, 114 độ Kinh Đông, cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 200 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới có gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, tính từ vĩ tuyến 15,5 đến 21,5 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 109 đến 115,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền trong vùng nguy hiểm.
Đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cảnh báo gió mạnh và sóng lớn trên biển.
Vùng biển phía tây của khu vực Bắc Biển Đông, khu vực quần đảo Hoàng Sa có gió mạnh cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, cấp 10, giật cấp mười hai.
Sóng biển cao từ 5 đến 7 mét, biển động rất mạnh.
Ngày hôm nay, do ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh nên vùng biển ngoài khơi Thừa Thiên Huế, Quảng Ngãi.
Bao gồm cả huyện đảo Lý Sơn còn có gió mạnh cấp 6, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.